Hôm qua 24 tháng 4, Hội nghị An ninh quốc tế lần thứ 12 đã khai mạc tại thành phố Saint Petersburg của Nga.
Quy tụ nhiều lãnh đạo cấp cao về an ninh của các nước.
Sự kiện diễn ra trong 3 ngày, tập trung vào công tác bảo đảm an ninh thông tin, hòa bình và ổn định khu vực.
Đoàn đại biểu Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã tham dự hội nghị và có bài phát biểu quan trọng tại phiên toàn thể.
Tại phiên khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ thông tin trên phạm vi toàn cầu.
Đang đẩy nhanh các hoạt động tội phạm sử dụng công nghệ cao diễn ra trên diện rộng, trong đó có Việt Nam.
Theo thống kê của các hãng bảo mật quốc tế, Việt Nam nằm trong nhóm 3 quốc gia bị tấn công mạng nhiều nhất tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Hoạt động tội phạm công nghệ cao thường kết cấu với đối tượng ở nước ngoài gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Để đấu tranh với loại tội phạm này, cần thúc đẩy hợp tác đa phương hiện có trong các khuôn khổ như Interpol, Europol, Asinopol.
Và các cơ chế khác để điều tiết, hỗ trợ các quốc gia trong đảm bảo an ninh mạng, phòng ngừa, đấu tranh, xử lý tội phạm mạng, tội phạm xuyên quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam đánh giá cao ý nghĩa của hội nghị và mong muốn tiếp tục được cùng các đối tác và bạn bè quốc tế.
Chia sẻ những kinh nghiệm, sáng kiến về phòng chống tội phạm, bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Trong khuôn khổ hội nghị an ninh quốc tế lần thứ 12 cũng đã diễn ra các cuộc gặp đa phương, phiên tham vấn lần thứ tư, lãnh đạo an ninh của các nước thành viên ASEAN và Nga.
Nga quyết tâm tăng cường đối thoại với ASEAN trên mọi lĩnh vực, bao gồm cả lĩnh vực an ninh.
Tập thể có thành tích xuất sắc trong công tác điều ước quốc tế, chuyển giao người đang chấp hành án phạt tù.